chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Tình cảm gần gũi của quê hương đối với bà con. Cũng nhân dịp Xuân Mậu Tuất 2018, hôm nay tại khu công nghiệp Thuận Đạo, huyện Cần Đước, tỉnh Long An, đồng chí Trương Hòa Bình,
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm và tặng quà cho các công nhân đang làm việc trên địa bàn.
Tại buổi thăm và tặng quà, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình gửi lời chúc mừng năm mới an lành, hạnh phúc đến toàn thể các công nhân và gia đình.
Đồng thời biểu dương những đóng góp to lớn của lực lượng công nhân, người lao động cho những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong năm qua.
Ghi nhận những tâm tư, nguyện vọng của các công nhân, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho biết, hiện nay Chính phủ, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cùng các bộ ngành địa phương đã nỗ lực thực hiện các thiết chế xã hội ở các khu, cụm công nghiệp như phát triển nhà ở cho công nhân.
Xây dựng trường mầm non, siêu thị ở khu, cụm công nghiệp, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Những thiết chế xã hội đó sẽ góp phần tạo điều kiện cho các công nhân ổn định cuộc sống, yên tâm lao động, sản xuất.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cũng đề nghị Liên đoàn Lao động, chính quyền địa phương tăng cường thực hiện các chính sách chăm lo Tết cho công nhân.
Nhất là những người không có điều kiện về quê, để họ được đón Tết vui tươi, hạnh phúc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã đến thăm và chúc Tết kỹ sư công nhân đang thi công tại công trường xây dựng tuyến metro số 1 Bến Thành, Suối Tiên.
Đến thăm công trường thi công dự án tuyến metro số 1 của tp hcm, Bến Thành, Suối Tiên.
Đồng chí Trương Thị Mai đã biểu dương và đánh giá cao vai trò, sự lao động nhiệt tình của những kỹ sư công nhân đang trực tiếp thi công.
Những người đóng góp phần quyết định vào sự thành công của dự án.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai đã trao 50 phần quà Tết, mỗi phần quà trị giá 1,3 triệu đồng.
Đến anh em công nhân có hoàn cảnh khó khăn đang ngày đêm lao động để hoàn thành kịp tiến độ công trình.
Tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên là một trong 8 tuyến metro trong quy hoạch của thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án gồm 4 gói thầu chính sử dụng vốn vay ODA của Nhật Bản.
Với tổng số lượng kỹ sư đang tham gia thi công lên tới 2.000 người và đến nay tổng khối lượng thi công của dự án đã đạt 48.
Còn tại tỉnh Phú Thọ, hôm nay đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã đến thăm và tặng quà cho công nhân lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn tại khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì.
Tại buổi tặng quà, đồng chí Nguyễn Văn Bình ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, cố gắng của tỉnh Phú Thọ.
Trong việc quan tâm, chăm lo, bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Đồng chí đề nghị Phú Thọ cần phối hợp chặt chẽ với các doanh nghiệp để tiếp tục chăm lo tốt hơn nữa.
Không chỉ trong dịp Tết đến xuân về, mà coi đây là việc làm thường xuyên để công nhân lao động có được điều kiện tốt hơn trong cuộc sống.
Nhân dịp này.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình cùng lãnh đạo tỉnh Phú Thọ đã đến thăm, tặng quà, chúc Tết hai hộ gia đình công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Đang ở trọ tại khu tái định cư Thụy Vân, thăm động viên các công nhân lao động tại công ty cổ phần gạch men Tasa, khu công nghiệp Thụy Vân.
Trong những ngày cận kề Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, tại xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh của tỉnh.
Đã tổ chức khai mạc lễ hội Bánh chưng xanh vì người nghèo.
Xã Trọng Hóa là một trong những xã nghèo biên giới của tỉnh Quảng Bình, có 89 km đường biên giới giáp với nước bạn Lào.
Đời sống của bà con còn gặp nhiều khó khăn.
Tại lễ hội bánh chưng xanh vì người nghèo năm nay, ban tổ chức đã tiến hành các hoạt động.
Thi gói nấu bánh chưng, cắm hoa xuân, bày mâm ngũ quả, tổ chức các trò chơi dân gian, giao lưu văn hóa, văn nghệ, khám bệnh cấp thuốc miễn phí cho người nghèo.
Các cơ quan đơn vị đã tặng 5 xe đạp cho học sinh nghèo vượt khó, tặng 95 suất quà Tết cho các gia đình chính sách, các hộ nghèo.
Tặng giá đựng sách và sách cho các trường học và nhiều quà tặng khác với tổng trị giá quà tặng hơn 200 triệu đồng.
Thông qua lễ hội bánh chưng xanh vì người nghèo đã tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ, đoàn viên, thanh niên trong các cơ quan, đơn vị và nhân dân trên địa bàn.
về nét đẹp văn hóa truyền thống, tinh thần tương thân tương ái của dân tộc, hỗ trợ động viên cán bộ chiến sĩ và bà con nhân dân.
Các em học sinh đón Tết Mậu Tuất 2018 sum vầy, tạo không khí vui tươi, phấn khởi, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới của Tổ quốc, xây dựng tình cảm quân dân, thế trận lòng dân ngày càng vững chắc.
Chiều nay tại bến xe Cầu Rào, thành phố Hải Phòng, Thành đoàn Hội Sinh viên Hải Phòng đã kết hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Và các đơn vị vận tải trên địa bàn tổ chức tặng vé xe và nhiều suất quà cho sinh viên về quê đón Tết.
Theo đó, chương trình đã trao tặng hơn 450 vé xe miễn phí trị giá 30 triệu đồng cho sinh viên về 27 tỉnh, thành phố.
Ngoài ra, hơn 100 bạn sinh viên.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Tại các tỉnh xa học tập ở Hải Phòng được nhận những suất quà Tết giúp các bạn trở về bên gia đình trong những ngày xuân thêm đầm ấm.
Chương trình hỗ trợ sinh viên học tập tại Hải Phòng về quê đón Tết được tổ chức nhằm hỗ trợ và tạo điều kiện cho sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Đang theo học tại các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn thành phố Hải Phòng về quê sum họp cùng gia đình trong dịp Tết Nguyên đán.
Qua đó thể hiện sự quan tâm, chia sẻ của xã hội đã tạo hiệu ứng tích cực và lan tỏa trong sinh viên và cộng đồng.
Tiếp tục thực hiện.
Các hoạt động dân vận trước thềm xuân mới, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã về xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp cùng chính quyền địa phương thực hiện chương trình Xuân Biển Đảo, Tết Biên Cương, kết hợp thực hiện mô hình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Chương trình Xuân Biển Đảo Tết Biên Cương được tổ chức tại trường trung học cơ sở xã Quảng Đông.
Ngoài các nội dung biểu diễn văn nghệ thì gói bánh chưng cũng trong chương trình.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã trao tặng 20 phần quà cho các gia đình ngư dân nghèo, gia đình chính sách trị giá 1 triệu đồng một suất quà.
Và 5 suất học bổng cho các cháu học sinh nghèo học giỏi của xã trị giá 500 đồng một cháu.
Hôm nay đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển 1 về đây là tặng quà cho các đối tượng.
Để chúc mừng năm mới, đầu xuân năm mới.
Chiếc bánh chưng, 100 tờ rơi, tờ gấp tuyên truyền pháp luật cho bà con ngư dân đang.

Thông qua cái hoạt động mô hình này.
đồng thời chúng tôi kết hợp tổ chức các hoạt động chuyên truyền

Đây là hoạt động góp phần thắt chặt tình cảm, gắn bó mật thiết quân dân.
Quan tâm đến bà con ngư dân, nhân dân đón Tết nơi địa bàn đặc biệt khó khăn.
Góp phần giúp bà con ngư dân nâng cao ý thức trách nhiệm, tự giác chấp hành pháp luật.
An tâm bám biển, bám tàu, bám đảo, phát triển kinh tế biển.
Gắn với bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif vừa tuyên bố.
Chính sách hạt nhân mới của nước Mỹ đã vi phạm hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Đưa thế giới tới gần hơn sự hủy diệt.
Trong khi đó, Trung Quốc và nước Nga cũng kêu gọi Mỹ.
Hãy tôn trọng cam kết giảm kho vũ khí hạt nhân của nước mình.
Ngoại trưởng Zarif cho rằng.
Báo cáo đánh giá tình hình hạt nhân 2018 của Mỹ.
Phản ánh sự phụ thuộc lớn hơn vào vũ khí hạt nhân của nước này.
Một hành động vi phạm Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân NPT.
Và đưa loài người tiến gần hơn tới sự hủy diệt.
Trong cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho rằng.
Văn bản này khẳng định Bắc Kinh là đối thủ hạt nhân tiềm tàng của Washington.
Và nhấn mạnh lực lượng hạt nhân nước này chỉ nên duy trì ở mức tối thiểu.
Để bảo đảm an ninh quốc gia.
Quan điểm này cũng được Nga nhất trí.
Bộ Ngoại giao Nga khẳng định.
Moscow vô cùng thất vọng về nội dung báo cáo mới của Mỹ.
Cho rằng văn bản này mang tính đối đầu và có quan điểm chống Nga.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã tới Argentina.
Điểm dừng chân tiếp theo trong chuyến công du tới.
ngoại trưởng mỹ rick tillerson đã tới argentina
Và dự kiến người đứng đầu của ngành ngoại giao nước Mỹ.
Sẽ có buổi tham dự tọa đàm về vấn đề môi trường và sinh thái.
Điểm đến đầu tiên của Ngoại trưởng Mỹ ở Argentina không phải là thủ đô Buenos Aires.
Mà là công viên quốc gia Nahuel Huapi nằm ở chân dãy núi Andes gần biên giới với Chile.
Ông đã có cuộc gặp với ban giám đốc công viên cùng với các nhà hoạt động và học giả về môi trường.
Ông Tillerson cũng đã thảo luận về kế hoạch chia sẻ kinh nghiệm bảo vệ môi trường.
Giữa các công viên quốc gia của Argentina.
Và Mỹ. Argentina là điểm dừng chân thứ hai của ông Tillerson trong chuyến công du năm nước Mỹ Latin.
Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ đã tới thăm Mexico.
Và người đồng cấp nước chủ nhà Luis Videgaray.
Tập trung thảo luận các vấn đề nổi cộm được hai bên quan tâm.
Như người nhập cư và thúc đẩy thương mại.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Tillerson tới Mỹ Latin kể từ khi nhậm chức.
Tại hội nghị quốc tế về tài trợ giáo dục.
Tổ chức tại Cộng hòa Senegal.
Tổ chức Hợp tác Toàn cầu về Giáo dục gọi tắt là GPE.
Đã công bố gói hỗ trợ giáo dục trị giá 2,3 tỷ đô la Mỹ.
cho các nước đang phát triển giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Mức hỗ trợ nhiều gần gấp đôi so với mức cũ.
Tại cuộc họp, GPE đã kêu gọi các nhà tài trợ.
Tổ chức quốc tế nâng mức hỗ trợ giáo dục cho các nước đang phát triển.
Cụ thể, mức mới là 2,3 tỷ đô la.
Tăng đáng kể so với gói 1,3.
Tỷ đô la đã triển khai trong 3 năm qua.
Trong đó Anh là nước tài trợ lớn nhất.
đóng góp 520 triệu đô la.
Tiếp đến là Na Uy đóng góp 324 triệu đô la.
Và Pháp cam kết hỗ trợ 250 triệu đô la.
Phát biểu tại hội nghị.
Chủ tịch GPE, cựu Thủ tướng Australia Julia Gillard cho rằng.
Với gói hỗ trợ mới này.
Mọi đối tượng trẻ em, nhất là đối tượng dễ bị tổn thương.
Sẽ được tiếp cận một nền giáo dục có chất lượng.
Và sẽ mở rộng phạm vi hỗ trợ lên đến 89 quốc gia.
Trong khi đó, các quốc gia đang phát triển.
Sẽ tăng chi tiêu công cho giáo dục từ nay đến năm 2020.
Lên mức tổng cộng là 110 tỷ đô la Mỹ.
Sắp tới, người sử dụng mạng xã hội Facebook ở nước Ý.
Sẽ nhận được một cảnh báo.
Một khi có nội dung thông tin sai lệch hoặc giả mạo.
Xuất hiện trên bảng tin tài khoản của họ.
Nước Ý là quốc gia thứ năm mà Facebook thực hiện tính năng này.
Kế hoạch mới của Facebook sẽ giúp cảnh báo.
người dùng giáo dục có chất lượng
Có thể đang đọc hoặc chia sẻ tin tức giả mạo.
Tính năng này vốn đã được áp dụng ở Mỹ, Pháp, Đức, Hà Lan.
Và sẽ được triển khai ở Italia kể từ ngày 5 tháng 2.
Facebook đã đề nghị một công ty dịch vụ xác minh dữ kiện.
Chuyên theo dõi nạn tin tức giả mạo trong lĩnh vực chính trị.
Kiểm tra bất kỳ bài viết nào mà họ nghi ngờ có chứa thông tin giả mạo.
Đặc biệt là những bài viết đang được chia sẻ với tốc độ cao bất thường.
Nếu phát hiện bài viết là không đáng tin cậy.
Họ sẽ gắn cờ để cảnh báo người dùng.
Lúc đó Facebook cũng có thể tự động hạ bài viết gắn cờ đó xuống thấp hơn.
Trong bảng tin của người dùng để người dùng ít có khả năng nhìn thấy.
Kế hoạch trên là động thái thứ hai của mạng xã hội Facebook.
Trong thời gian gần đây nhằm chống lại nạn tin tức giả ở Italia.